Vâng thưa quý vị, tại Hòa Đức, Hà Nội vào ngày hôm qua thì đã xảy ra hiện tượng là sét đánh mạnh khiến hai người tử vong.
Và theo dự báo thì khả năng cao là ngày hôm nay vẫn sẽ xảy ra hiện tượng rông sét.
Vâng, không chỉ riêng tại khu vực Hà Nội mà trên cả nước thì cảnh giác với giông sét.
Và vùng có nguy cơ cao nhất là Sơn La, Hòa Bình và Thanh Hóa, Hà Tĩnh.
Bởi những nơi này thì có mưa rông đến bất chợt, cục bộ có điểm mưa to tới 70 mm.
Và khu vực từ Quảng Bình tới Bình Thuận, Tây Nguyên và Nam Bộ.
Chiều tối mai cần phải cảnh giác với hiện tượng rông sét khoảng từ 13 đến 19 giờ tối.
Vâng ạ, sét thì có tính sát thương rất là cao, vì thế mà khi nghe thấy tiếng sấm sét.
Thì quý vị không nên cố di chuyển ra đường và nếu ở những nơi trống trải như là ở ngoài cánh đồng.
Thì nên tránh xa các vật dụng kim loại như là xe đạp, cuốc hay là sẻng để tránh tai nạn đáng tiếc có thể xảy ra.